Những ngày này khi mà Tết Trung thu đang đến gần thì không khí lễ hội càng thêm sôi động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với rất nhiều hoạt động diễn ra trên khắp thành phố.
Trong tình hình dịch Covid-19 đang được kiểm soát, các sự kiện mùa Trung thu không chỉ đem đến niềm vui cho con trẻ.
Mà còn là dịp để kích cầu tiêu dùng và kích cầu du lịch.
Một trong những hoạt động nổi bật nhất đó chính là phố lồng đèn Sài Gòn rực rỡ sắc màu đang chào đón khách tham quan.
Tối, cả nhà anh Đoàn Ngọc Thành ghé phố Lồng Đèn quận 5 để tham quan mua sắm khi chỉ còn chục ngày nữa là đến Tết Trung Thu.
Con phố nổi tiếng hàng chục năm nay là điểm đến ưa thích của người dân thành phố Hồ Chí Minh trong mỗi dịp Trung thu.
Nhiều gia đình, nhiều thế hệ từng gắn bó với những ký ức đẹp tại đây.
Cái không khí ở đây thì dường như năm nào cũng vậy, rất là vui, rất là nhộn nhịp.
Vợ mình với con mình đặc biệt là rất là thích.
Cái không khí ở đây.
Nằm trên cụm đường Lương Nhữ Học, Nguyễn Án, Trần Hưng Đạo, quận 5, phố đèn lồng với gần 100 cửa hàng sạp kinh doanh lồng đèn, đồ chơi, vật dụng trang trí, bán buôn lẫn bán lẻ cho khách tại thành phố Hồ Chí Minh lẫn đi tiêu thụ cả nước.
Năm nay do dịch nên lượng khách ít hơn so với mọi năm, sức tiêu thụ lồng đèn cũng giảm.
Phần lớn lồng đèn tại đây là hàng sản xuất trong nước với nhiều mẫu mã mới lạ.
Ăn theo các phim điện ảnh, phim hoạt hình nổi tiếng được trẻ em ưa chuộng. Mua cũng có mà số lượng là ít, mà người ta mua mấy con nhỏ nhỏ thôi, xong là bắt đầu mượn để chụp hình. Bữa nay nó cũng cận cận về ngày, gần gần tới ngày rồi cho nên là nó đông hơn.
Mấy tuần trước này nó ít lắm. Vì ở đây vui với lại nhộn nhịp, thì em thích siêu nhân, mẫu siêu nhân nè, rồi cái mẫu xe tăng nè, rồi máy bay nè. Trung thu năm nay đến giữa lúc dịch Covid-19 dù đã cơ bản được kiểm soát, song vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Thế nên vui chơi tham quan, hầu hết người dân vẫn ý thức việc phòng tránh dịch bệnh với khẩu trang luôn hiện diện, chỉ tháo ra khi tranh thủ vài phút chụp ảnh.
Giữa hàng ngàn chiếc lồng đèn đủ kiểu dáng, hình ảnh, màu sắc, chất liệu, lung linh khoe sắc, mọi người tranh thủ lưu lại những tấm ảnh, những khoảnh khắc đẹp.
Có chụp hình check in rồi, còn quay video các thứ nữa để là.
Lưu lại kỷ niệm để năm sau mà đến mỗi cái dịp mà Trung thu á, Facebook sẽ nhắc lại là mình đã đến những con phố này.
Phố lồng đèn lung linh huyền ảo vào buổi tối luôn là điểm check-in hàng đầu cho giới trẻ Sài Gòn trong mỗi dịp đón Trung thu.
Hơn nửa thế kỷ tồn tại, phố Lồng Đèn không chỉ là nơi lưu giữ nghề kinh doanh truyền thống mà đã trở thành một nét đẹp văn hóa, điểm đến du lịch đặc sắc của thành phố Hồ Chí Minh để thu hút khách.